Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 là lần đầu tiên Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đứng ra tổ chức 25 chuyến xe hỗ trợ cho khoảng 1.500 đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn, nhiều năm chưa có điều kiện về quê sum họp với gia đình.
Ngoài ra, những ngày qua, công đoàn các cấp trên địa bàn tỉnh đã tích cực phối hợp với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tổ chức hàng trăm chuyến xe đưa người lao động tại các doanh nghiệp trên địa bàn về quê đón Tết.
Đến chiều ngày 19 tháng 1, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức được hơn 200 chuyến xe đưa khoảng 10.000 đoàn viên người lao động về quê sum họp.
Các chuyến xe được khởi hành từ ngày 14 đến ngày 22 tháng 1, tức ngày 20 đến ngày 28 tháng 12 âm lịch.